Kim Thạch xin kính chào quý vị đang theo dõi bản tin nhịp sống 24.
Kính thưa quý vị, ngày 12 tháng 1, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương cho biết.
Hiện đang phối hợp công an thị xã Bến Cát và các đơn vị nghiệp vụ tích cực điều tra.
Làm rõ nguyên nhân tử vong của một phụ nữ được phát hiện trong căn nhà trọ.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 12 giờ cùng ngày, người dân sinh sống tại khu nhà trọ.
Nằm trên đường NG5, khu phố 8, phường Chánh Phú Hòa, thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương.
Phát hiện có mùi tanh hôi phát ra từ một căn phòng trọ có một người phụ nữ thuê ở.
Nhưng đã nhiều ngày không thấy ra ngoài, nghi ngờ có việc chẳng lành nên đến kiểm tra.
Nhìn qua khe cửa thì tá hỏa phát hiện vật lạ nằm dưới phòng nên báo cơ quan công an.
Nhận tin báo, lực lượng công an thị xã Bến Cát đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Bước đầu xác định hiện trường là một căn phòng trọ khóa cửa ngoài.
Ở dưới phòng có một chiếc mền màu đỏ bó chặt thi thể người phụ nữ khoảng từ 30 đến 40 tuổi.
Hiện lực lượng công an đang tiến hành phong tỏa hiện trường điều tra làm rõ vụ việc.
Ngày 12 tháng 11, Tòa án Nhân dân quận Thốt Nốt, thành phố Cần Thơ tiến hành xét xử sơ thẩm.
Đối với các bị cáo Trần Công Xuân, còn gọi là Chính Xuân, 53 tuổi, ngụ tại phường Thới Thuận.
Quận Thốt Nốt, Nguyễn Quốc Tài Nguyên, 22 tuổi, Hồ Thanh Hải, 34 tuổi, cùng về tội hủy hoại tài sản.
Quy định tại điểm D khoảng 2 điều 178 Bộ luật hình sự, Trịnh Thanh Tú, 31 tuổi.
Về tội che giấu tội phạm.
Nguyễn Minh Tới, 40 tuổi, cùng ngụ tại quận Thốt Nốt về tội không tố giác tội phạm.
Theo cáo trạng, Nguyên, Hải, Tú và Tới cùng là người làm công chăm sóc đàn gà cho Xuân.
Ngày 26 tháng 6 năm 2020, do mâu thuẫn cá nhân, trong lúc đang uống bia, Nguyên đã dùng ly uống bia.
Đập trúng vào mặt một nam thanh niên ở phường Thốt Nốt, gây thương tích 27.
Sau khi gây án, Nguyên nhờ vợ Xuân đi thương lượng, khắc phục hậu quả 10 triệu đồng cho bị hại.
Bị hại hứa sẽ làm đơn xin bãi nại và không yêu cầu xử lý hình sự.
Tuy nhiên, với kết quả điều tra và giám định thương tích như trên, ngày 17 tháng 8 năm 2000.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Thốt Nốt đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Nguyên.
Về hành vi cố ý gây thương tích, cấm đi khỏi nơi cư trú.
Vụ án được giao cho đội cảnh sát hình sự thụ lý.
Sau khi nhận quyết định khởi tố bị can, Nguyên đã báo cho Xuân và bị Xuân tác động, xúi dục.
Nên vào chiều ngày 29 tháng 9 năm 2020, Nguyên rủ Hải cùng đi đốt nhà của thiếu tá Hồ Đình Huyên.
Đội trưởng đội cảnh sát hình sự công an quận Thốt Nốt.
Nguyên lấy can 10 lít đi mua xăng. Khuya cùng ngày, Hải đến đón Nguyên.
Và đến rạng sáng ngày 30 tháng 9 năm 2020, cả hai đến trước nhà thiếu tá Hồ Đình Huyên.
Đặt căn xăng nằm xuống nền nhà cho xăng chảy ra ngoài hướng về cửa chính rồi châm lửa đốt.
Sau đó cả hai rời khỏi hiện trường.
Lúc này đang ngủ nhưng nghe tiếng nổ lớn, Thiếu tá Huyên cùng vợ đang mang thai.
Và con gái 3 tuổi mở cửa không thoát được ra ngoài nên hô hoáng.
Mọi người an toàn nhưng nhiều tài sản đã bị thiệt hại khoảng 24 triệu đồng.
Khi rời khỏi hiện trường, Hải và Nguyên được tới đón trở về nhà của Xuân.
Xuân dặn Hải hạn chế ra ngoài, còn nếu bị bắt thì đừng khai Xuân.
Sau khi gây án, Nguyên gặp Tú để nhờ xóa số khung xe máy và mang đi cất giấu.
Nhằm tránh bị công an quận phát hiện.
Quá trình điều tra và tại phiên tòa, bị cáo Nguyên, Hải, Tú và Tới đều thừa nhận hành vi phạm tội.
Riêng bị cáo Xuân cho rằng mình không xúi giục và kích động để đàn em gây án. Hội đồng xét xử phân tích vai trò xúi giục của Xuân đối với đàn em đã rõ. Việc bị cáo không nhận.
Tội cho thấy sự cố chấp xem thường pháp luật nên cần có hình phạt tương xứng.
Tòa đã tuyên phạt bị cáo Trần Công Xuân 3 năm 6 tháng tù, Nguyễn Quốc Tài Nguyên 22 tuổi.
4 năm 3 tháng tù, Hồ Thanh Hải, 34 tuổi, 3 năm 9 tháng tù, cùng về tội hủy hoại tài sản.
Trịnh Thanh Tú 31 tuổi 9 tháng tù về tội che giấu tội phạm.
Nguyễn Minh Tới, 40 tuổi, cùng ngụ quận Thốt Nốt, 6 tháng tù về tội không tố giác tội phạm.
Riêng bị cáo Nguyên trước đó bị tuyên phạt 4 năm 3 tháng tù về tội cố ý gây thương tích.
Nên tổng hợp hình phạt là 8 năm 6 tháng tù.
Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai cho biết vừa phối hợp với công an huyện Long Thành.
Bắt giữ thành công đối tượng truy nã nguy hiểm Huỳnh Thanh Nhân, 39 tuổi.
Trú tại tỉnh Đồng Nai sau hơn 16 năm lẫn trốn.
Theo hồ sơ ngày 5 tháng 1 năm 2006, trong quá trình đi đám giỗ tại nhà mẹ ruột.
Ở xã Long Phước, huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai, Nhàn xảy ra mâu thuẫn với ông Nguyễn Văn Thất.
tuổi trú tỉnh Đồng Nai và một số người khác nhưng được can ngăn.
Tối cùng ngày, y cùng với Lê Quốc Tính, 25 tuổi, trú tỉnh Đồng Nai.
Dùng dao chém nhiều nhát vào người anh Thất, gây thương tích 31.
Và anh Trần Văn Hoang, 32 tuổi, gây thương tích 47% tại nhà anh Thất.
Vào cuộc điều tra, công an đã bắt được Tính, còn Nhàn đã nhanh chân bỏ trốn và bị công an truy nã.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, ngày 11 tháng 1, lực lượng phối hợp đã bắt được Nhàn.
Khi y về nhà ăn đám giỗ của mẹ ruột ở xã Long Phước, huyện Long Thành.
Kính thưa quý vị, Công an huyện Phước Long, tỉnh Bạc Liêu cho biết là đang tạm giữ hình sự ba đối tượng.
Để điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Đối tượng bị tạm giữ gồm Trần Văn Diệp, sinh năm 1989, Tô Văn Hiểu, sinh năm 1989.
Và Tô Thanh Thêm, sinh năm 1991, cùng ngụ ấp Ninh Thành 2, xã Ninh Hòa, huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu.
Theo hồ sơ, khoảng 11 giờ ngày 9 tháng 1, Diệp Hiểu và Thêm cùng một số đối tượng khác.
Bàn bạc rủ nhau đi lấy trộm dây cáp đồng.
Các đối tượng này điều khiển xe đến địa bàn ấp Mỹ Tường 2, xã Hưng Phú, huyện Phước Long, tỉnh Bạc Liêu.
Leo lên các trụ điện và dùng kiềm để cắt dây cáp đồng.
Sau khi lấy trộm, bọn chúng đem về nhà cắt nhỏ đốt, lấy dây đồng đi bán và chia nhau tiêu xài cá nhân.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Phước Long tiến hành mời các đối tượng có liên quan lên làm việc.
Trước những chứng cứ của cơ quan công an, các đối tượng đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra mở rộng.
Vi phạm nồng độ cồn, không ký vào biên bản, cự cãi và không chấp hành yêu cầu của tổ công tác.
Và đây là trường hợp mà tổ công tác 363 công an tp Thủ Đức, tp Hcm đã kiên quyết xử lý.
Trong lúc tuần tra đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn vào đêm ngày 11 tháng 1 vừa qua.
Và với địa bàn phức tạp, dân số đông và diện tích rộng như thành phố Thủ Đức.
Thì việc kịp thời phát hiện, ngăn chặn các hành vi phạm tội cũng đặt ra nhiều thách thức cho lực lượng công an.
Đặc biệt là tổ công tác 363.
Giờ, tổ công tác 363 công an thành phố Thủ Đức bắt đầu ca tuần tra trong đêm.
Đội hình ra quân được chia thành nhiều mũi nhỏ, âm thầm hòa vào đám đông trên đường.
Đến đường Trần Não, tổ công tác phát hiện hai thanh niên đi xe máy có nhiều biểu hiện khả nghi.
Nên yêu cầu kiểm tra hành chính và tiến hành đo nồng độ cồn. Em không phải là trộm cướp hay là xì ke ma túy gì đâu mà. Chúng tôi là tổ 363.
thì qua đây anh có đầy đủ giấy tờ nhưng mình đã sử dụng rượu bia là không được điều khiển xe

Thì qua đây anh có đầy đủ giấy tờ nhưng.
Mình đã sử dụng rượu bia là không.
Được điều khiển xe. Dạ nhưng mà nãy là em thấy là cái xe bán tải.
Mặc dù đã được giải thích về mức độ vi phạm, nhưng người điều khiển phương tiện đã có lời lẽ cự cãi.
Và không chấp hành yêu cầu của tổ công tác.
Đối với trường hợp này, lực lượng 363 công an thành phố Thủ Đức kiên quyết xử.
Lý. Em đi làm dưới quê lên làm mấy anh thông cảm cho.
Thì chúng tôi là mời công an địa phương, công an phường ra để chứng kiến.
Và mời, kiên quyết mời đối tượng về để xác minh nhân thân, lai lịch.
Và có thể làm rõ thêm những cái bước, ví dụ như test ma túy.
Nếu vi phạm thì chúng tôi sẽ xử lý theo quy định.
Là thành phố trực thuộc thành phố đầu tiên trên cả nước.
Vì vậy, việc đảm bảo an ninh trật tự.
Trên địa bàn thành phố Thủ Đức.
Được ban chỉ huy công an thành phố Thủ Đức đặc biệt quan tâm.
Và mũi nhọn tấn công trấn áp tội phạm là tổ công tác 363.
Các đội nghiệp vụ sẽ phối hợp hiệp đồng tác chiến.
Tùy vào tình hình thực tế mà thời gian, tuyến đường tuần tra.
Bố trí quân số và có biện pháp đấu tranh phù hợp.
Bên cạnh đó, phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hồ Chí Minh.
Yêu cầu các đơn vị địa phương quản lý chặt các đối tượng trên địa bàn đảm trách.

tại địa bàn thành phố thủ đức trong sông đó rất nhiều tổ hoạt động

về thông tin các đối tượng như vắng và phối hợp nhau
Tuyến đường cảm thấy sơ hở thì thực hiện cái hành vi của phạm.

quân luyện và thành phố đều được giả sát thật là kỹ
Trên địa bàn thành phố.
Thủ Đức song song đó rất nhiều tổ hoạt động song song thì thường xuyên tăng cường trao đổi nhau về thông tin.

Hiện đối tượng nghi vấn. Tất cả các đối tượng từ phường xã thị trấn, quận huyện và thành phố đều được rà soát thật là kỹ quá trình quản lý đó. Nếu xác định có dấu hiệu phạm tội thì chúng tôi thực hiện các biện pháp nghiệp vụ ngay. Ngoài ra thì chúng tôi cũng tổ chức rà soát tất cả những cái điểm liên quan đến vấn đề tiêu thụ các loại tài sản.
Trộm cắp, cướp giật mà có.
Trong đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Dịp Tết Nguyên đáng Nhâm Dần.
Công an thành phố Thủ Đức và 21 quận quyện.
Sẽ huy động toàn bộ lực lượng.
Đẩy mạnh thực hiện các phương án, kế hoạch công tác.
Trong bối cảnh thích ứng an toàn linh hoạt.
Kiểm soát hiệu quả dịch Covid 19.
Chủ động phòng ngừa, phát hiện đấu tranh.
Ngăn chặn các hoạt động gây bất ổn xã hội.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Sơn Dương.
Vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Ra lệnh tạm giam đối với Đàm Hồng Quyết.
Sinh năm 1988, trú tại thôn Văn Hiến.
xã Văn Phú, huyện Sơn Dương.
Về hành vi tàng trữ, lưu hành tiền giả.
Ngày hai tháng 1 năm 2022.
Tại thôn Đồng Văn, xã Văn Phú, huyện Sơn Dương.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Sơn Dương.
Phối hợp với công an xã Văn Phú.
Đã lập biên bản bắt người phạm tội quả tang.
Đối với Đàm Hồng Quyết.
Về hành vi tàng trữ vận chuyển.
Lưu hành 44 tờ tiền Việt Nam.
Mệnh giá 500.000 đồng giả.
Tương đương với 22 triệu đồng.
Đề nghị người dân khi phát hiện các đối tượng.
Có hành vi làm, tàng trữ, vận chuyển.
Lưu hành tiền giả.
Cần báo cho cơ quan công an nơi gần nhất.
Hơn 1 tấn tôm nguyên liệu có chứa tạp chất.
Vừa bị công an tỉnh Bạc Liêu kiểm tra.
Phát hiện và thu giữ.
Mới đây, Phòng Cảnh sát Kinh tế phối hợp.
Cùng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bạc Liêu.
Phát hiện xe tải do tài xế Trần Văn Minh.
Chú thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu điều khiển.
Có biểu hiện nghi vấn nên tiến hành dừng và kiểm tra.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện.
Trên xe đang vận chuyển 28 thùng xốp.
Chứa hơn 1,1 tấn tôm nguyên liệu.
Có chứa tạp chất aga và cmc.
Nhằm bảo vệ quyền lợi người nông dân.
Mới đây, lực lượng liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang.
Đã kiểm tra, phát hiện và thu giữ.
Một số lượng lớn thuốc bảo vệ thực vật.
Đã hết hạn sử dụng tại một cửa hàng kinh doanh.
Trên địa bàn thành phố Châu Đốc.
Ngày 11 tháng 1, qua tin báo của quần chúng nhân dân.
Tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh.
Phối hợp cùng công an thành phố Châu Đốc.
Tiến hành kiểm tra cửa hàng thuốc bảo vệ thực vật.
Được mùa tại số 105.
Đường Cửu Trị, thành phố Châu Đốc.
Do bà Hà Minh Hằng làm chủ.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện.
Tại cửa hàng và trong nhà kho của cửa hàng.
Có chứa trên 446.500 chai.
Và gói thuốc bảo vệ thực vật.
Các loại đã hết hạn sử dụng.
Tại thời điểm kiểm tra, bà Hằng không xuất trình.
Được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc.
Số hàng hóa nói trên.
Công an thị xã Phước Long, tỉnh Bình Phước.
Đang tạm giữ đối tượng Lê Thanh Quỳnh.
Tuổi, ngụ tỉnh Đắk Nông.
Để điều tra và làm rõ về hành vi.
Vận chuyển hàng cấm.
Trước đó vào sáng ngày mười tháng 1.
Tổ công tác công an thị xã Phước Long.
Đang tuần tra phát hiện đối tượng.
Lê Thanh Quỳnh điều khiển xe máy.
Chở phía sau một thùng hàng có dấu hiệu nghi vấn.
Nên yêu cầu dừng xe kiểm tra.
Qua kiểm tra phát hiện phía trong sọt hàng.
Chứa 1.470 bao thuốc lá.
Điếu nhập lậu nên đã tiến hành.
Lập biên bản tạm giữ.
Thưa quý vị, mặc dù các cơ quan chức năng.
Đã cảnh báo đến người dân.
Về các phương thức và thủ đoạn lừa đảo.
Qua internet và mạng xã hội.
Trong số đó thì có nhiều chiêu trò không mới.
Tuy nhiên thì số lượng nạn nhân.
Vì chủ quan, thiếu cảnh giác.
Vẫn không ngừng gia tăng.
Thủ đoạn chính của các đối tượng.
Vẫn là nhằm đánh vào lòng tham, trắc ẩn.
Và thiếu hiểu biết về công nghệ của nạn nhân.
Để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Sau đây sẽ là ghi nhận tại tỉnh Quảng Bình.
Sau khi đặt mua hàng mỹ phẩm online.
Tại cửa hàng kinh doanh của chị Võ Thị Thúy.
Trú tại xã Lý Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Với số tiền 540.000 đồng.
Đối tượng lừa đảo đã tạo tình huống.
Bằng cách thông báo đã chuyển khoản.
Và gửi hình ảnh đã chuyển tiền thành công.
Đến máy của chị Thúy.
Khi chị Thúy thấy tiền chưa được chuyển vào tài khoản.
Đối tượng yêu cầu chị Thúy truy cập vào đường link.
Mà đối tượng gửi qua điện thoại để kiểm tra.
Cái hình ảnh là chị đang giao dịch với ngân hàng là đã giao dịch thành công và em kiểm tra là đúng tên em với lại số tài khoản của em rồi. Nhưng mà em quay lại nói thì chị nói đi, chị vào cái đường link này thì chị kiểm tra để chị biết tiền vào tài khoản hay chưa.
đối tượng yêu cầu chị thúy truy cập vào đường link mà đối tượng gửi qua điện thoại để kiểm tra
khi chị thúy thấy tiền chưa được chuyển vào tài khoản
đối tượng yêu cầu chị thúy truy cập vào đường link mà đối tượng gửi qua điện thoại để kiểm tra
khi chị thúy thấy tiền chưa được chuyển vào tài khoản
đối tượng yêu cầu chị thúy truy cập vào đường link mà đối tượng gửi qua điện thoại để kiểm tra
khi chị thúy thấy tiền chưa được chuyển vào tài khoản

khi chị thúy thấy tiền chưa được chuyển vào tài khoản

đối tượng yêu cầu chị thúy truy cập vào đường link mà đối tượng gửi qua điện thoại để kiểm tra

khi chị thúy thấy tiền chưa được chuyển vào tài khoản
đối tượng yêu cầu chị thúy truy cập vào đường link mà đối tượng gửi qua điện thoại để kiểm tra
khi chị thúy thấy tiền chưa được chuyển vào tài khoản